Nghìn ngôi nhà bị ngập nước, nhiều công trình giao thông bị hư hỏng, sản xuất và đời sống của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Năm mới Tết đến, người dân tỉnh Bình Định đang dần ổn định cuộc sống.
Những hậu quả do bão lũ để lại sẽ được khắc phục hoàn toàn trong thời gian sớm nhất để bà con an tâm đón Tết.
Bình Định là địa phương thường chịu ảnh hưởng của thiên tai, nên việc phòng vẫn hơn là chống.
Người dân nên trang bị cho mình những kiến thức cần thiết trong việc phòng chống bão lũ ngay từ bây giờ để tránh tối đa những thiệt hại.